Theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản.
Tại thủ đô Tokyo vào ngày hôm nay 4 tháng 4, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã có các cuộc gặp với Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản Terada Minoru.
Ngài Hanashi Yasuhiro, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản.
Ngài Toyoda Toshihiro, Thứ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Ngài Terada Minoru, Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm Nhật Bản của Bộ trưởng Tô Lâm.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Nhật Bản Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Terada Minoru đã dành thời gian tiếp.
Nhấn mạnh, trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Bộ Công an và các cơ quan hữu quan Nhật Bản.
Đã duy trì quan hệ, thực hiện một số hoạt động hợp tác thiết thực có hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Ngày càng hợp tác chặt chẽ, phối hợp nâng cao năng lực ứng phó xử lý thảm họa thiên tai trong thời gian tới.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về quản lý nhà nước trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tác chiến phòng cháy chữa cháy nhà cao tầng trên sông, trên biển.
Tại các khu vực địa hình phức tạp, khó tiếp cận, ứng phó với thảm họa thiên tai, biến đổi khí hậu.
Nghiên cứu tổ chức các hoạt động diễn tập chung giữa lực lượng hai bên trong ứng phó, xử lý các thảm họa, thiên tai.
Diễn ra trên quy mô rộng, địa hình phức tạp, chia sẻ kinh nghiệm trong việc quản lý dữ liệu dân cư, chuyển đổi số, cải cách hành chính.
Tại buổi làm việc với ngài Hanashi Yasuhiro, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản, ngài Hanashi Yasuhiro nhấn mạnh.
Nhật Bản luôn coi trọng quan hệ hợp tác với Việt Nam, bày tỏ mong muốn quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng được củng cố.
Tăng cường và phát triển, làm sâu sắc quan hệ Nhật Bản Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn ngài Hanashi Yasuhiro đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh thời gian qua, trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Nhật Bản bước đầu đã đạt được một số kết quả, từng bước mở rộng hợp tác.
Minh chứng cụ thể là việc ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù có hiệu lực từ ngày 19 tháng 8 năm 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản quan tâm chỉ đạo.
Hai bên tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin kinh nghiệm về đấu tranh chống tội phạm.
Bảo vệ quyền con người, quản lý người nước ngoài, quản lý xuất nhập cảnh, quản lý trại giam.
Hỗ trợ bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam tại Nhật Bản.
Số công dân Việt Nam vi phạm pháp luật đang bị giam giữ tại các trại giam tại Nhật Bản.
Đề nghị hai bộ phối hợp chặt chẽ trong việc phòng ngừa, đấu tranh.
Ngăn chặn người Việt Nam vi phạm pháp luật tại Nhật Bản và người Nhật Bản vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bộ Công an sẽ phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ Nhật Bản tổ chức thành công Hội nghị Bộ trưởng Tư pháp Nhật Bản ASEAN năm hai nghìn.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản thống nhất với các đề nghị của Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định sẽ chỉ đạo các đơn vị chức năng đẩy mạnh việc hợp tác như chia sẻ kinh nghiệm, trao đổi đoàn các cấp và diễn tập chung.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với ngài Toyoda Toshihiro.
Thứ trưởng Bộ Đất đai, Hạ tầng Giao thông và Du lịch Nhật Bản.
Cùng dự buổi làm việc có tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Nhật Bản Ishii Shohei.
Bộ Đất đai, Hạ tầng, Giao thông và Du lịch Nhật Bản là cơ quan chủ quản lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản JCG.
Đây là lực lượng có nhiều chức năng, nhiệm vụ như tuần tra lãnh hải, bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trên biển, bảo vệ tài nguyên biển, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Điều hành giao thông, ứng phó với thảm họa thiên tai, nghiên cứu hải dương học, sinh thái học, chống ô nhiễm môi trường biển.
Bộ Công an Việt Nam có lực lượng cảnh sát đường thủy có chức năng nhiệm vụ tương đồng với lực lượng cảnh sát biển Nhật Bản.
Như phòng ngừa, đấu tranh chống các loại tội phạm ở khu vực nội thủy và ven biển, tuần tra kiểm soát bảo đảm an toàn giao thông.
Tham gia cứu nạn cứu hộ, ứng phó với các thảm họa thiên tai.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, điều hành giao thông, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, ứng phó, xử lý với thảm họa thiên tai trong khu vực nội thủy, ven biển.
Phía Nhật Bản thống nhất với các đề nghị của Bộ Công an, khẳng định sẽ phối hợp triển khai chặt chẽ với Việt Nam trong lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã có buổi làm việc với Liên minh nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật. Cùng dự buổi làm việc có nguyên Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Chính phủ và nhân dân Việt Nam đánh giá cao, bày tỏ cảm ơn sâu sắc Chính phủ và nhân dân Nhật Bản.
Đã hỗ trợ cho Việt Nam.
Trong quá trình xây dựng phát triển đất nước, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Nhật Bản quan tâm đổi mới chính sách chế độ đối với tu nghiệp sinh Việt Nam.
Theo hướng cho người lao động Việt Nam yên tâm làm việc tại Nhật Bản và tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực giao thông, nông nghiệp.
Tiếp tục mở rộng các hình thức giao lưu, hợp tác giữa các nghị sĩ Nhật Bản với các đại biểu Quốc hội Việt Nam, nhất là nghị sĩ trẻ, giao lưu nhân dân giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có buổi làm việc với Tư lệnh Cơ quan Phòng cháy chữa cháy và Quản lý thảm họa Nhật Bản Kazuhiro Maeda để trao đổi những vấn đề hợp tác trong thời gian tới.